Trong khi đó, nhiệt độ cao nhất trong ngày mai tại các tỉnh miền Trung sẽ là từ 36 đến 37 độ.
Riêng các huyện vùng núi phía Tây như Tương Dương, Hương Khê, Đông Hà hay là cả Nam Đông thì nhiệt độ còn có thể cao tới 38 độ.
Cùng với đó thì độ ẩm trong không khí ở khu vực này giảm thấp xuống dưới 55%, khiến cho trời khô và nóng rát.
Trong khoảng từ 3 đến 5 ngày tới, vùng thấp nóng phía Tây sẽ còn phát triển và mở rộng hơn nữa xuống nước ta.
Hơi nóng được đưa xuống nhiều hơn.
Vì thế mà nắng và nóng tại các tỉnh Bắc và Trung Bộ sẽ còn diễn ra gay gắt hơn nữa.
Mưa giảm, nhiệt độ tăng cũng là xu hướng thời tiết ở các tỉnh thành phía Nam trong đêm nay và ngày mai.
Dự báo sang đến ngày mai ở hai khu vực là Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên sẽ có mưa rông một vài nơi vào thời điểm chiều tối.
Trong khi đó, ban ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng 31 ba mươi ba độ.
Tại khu vực Nam Bộ nhiệt độ trong khoảng 33 ba mươi bốn độ.
Trên biển, dưới tác động của vùng thấp nóng phía Tây từ chiều và tối ngày mai, gió trên khu vực Bắc Vịnh Bắc Bộ sẽ mạnh lên mức cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, khiến cho sóng biển dâng cao cùng với tình trạng biển động.
Trong khi đó, với các vùng biển khác bao gồm ngoài khơi Trung và Nam Bộ hay là khu vực Bắc, giữa và Nam Biển Đông đều chỉ có gió yếu, sóng thấp, biển êm.
Thời tiết ít mưa, tầm nhìn thông thoáng nên sẽ rất thuận lợi cho các hoạt động đánh bắt của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.